Hồi 16 h ngày 3 tháng 1, vị trí tâm bão ở vào khoảng 6,2 độ Vĩ Bắc, 104,1 độ Kinh Đông, cách mũi Cà Mau 250 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đến 16 giờ ngày 4 tháng 1.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,3 độ Vĩ Bắc, 100,5 độ Kinh Đông, cách đảo Thổ Chu Kiên Giang khoảng 330 km về phía Tây Tây Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Vùng nguy hiểm do ảnh hưởng của bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 5,0 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 106,0.
Độ Kinh Đông. Do ảnh hưởng của rìa Bắc và hoàn lưu bão số 1 nên khu vực miền Tây Nam Bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang có nơi mưa rất to, từ 100 đến 120 mm một đợt.
Khu vực Nam Bộ có khả năng xảy ra rông lốc xoáy, gió giật mạnh.
Trước tình hình trên, thì các ngành chức năng khuyến cáo người dân các địa phương khu vực Nam Bộ.
Cần chủ động trong công tác phòng chống chẳng chống nhà cửa, cơ sở sản xuất.
Để bảo vệ tài sản, tránh những thiệt hại lớn xảy ra.
Chuyển sang một thông tin khác, tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau cho biết.
Trưa nay, đơn vị nhận được thông tin về việc một tàu cá cùng 5 thuyền viên bị hỏng máy khi đang hành trình tránh bão số 1.
Tàu cá bị hỏng máy mang số hiệu CM 92123 TS do ông Tô Văn Huynh làm chủ và là thuyền trưởng.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 3 tháng 1, khi tàu đang trên đường chạy vào bờ tránh bão.
Đến vị trí cách đảo Hòn Chuối 62 hải lý về hướng Tây Tây Nam.
Tàu bất ngờ bị hỏng máy do sóng to gió lớn nên các phương tiện cứu hộ chưa đưa người từ tàu cá sang tàu cứu hộ.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau đang huy động 5 tàu tìm kiếm cứu nạn để sẵn sàng tham gia ứng cứu khi điều kiện cho phép.
Tính đến 11 giờ ngày 3 tháng 1, tại đảo Hòn Chuối có 41 tàu cá công suất nhỏ không chạy vào bờ được do sóng to.
Cũng trong sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bạc Liêu cho biết tàu kiểm ngư KN 269 của Trung ương.
Đã tiếp cận lúc 11 giờ trưa và cứu nạn thành công tàu BL 932222 TS có 8 thuyền viên bị chết máy trôi giạt trên biển vào ngày hai tháng 1.
Hiện tàu đang được lai dắt về cửa biển Gành Hào của tỉnh Bạc Liêu.